Kinh tế của Hà Tĩnh phát triển vẫn chưa đồng đều giữa các ngành lĩnh vực.
Năm 2019 có 3 trên 5 chỉ tiêu quan trọng chưa đạt kế hoạch, quy mô nền kinh tế còn nhỏ.
Tổng sản phẩm trên địa bàn GRDP bình quân đầu người thấp so với mục tiêu đại hội đề ra.
Năng suất lao động thấp, tăng trưởng vẫn chủ yếu theo chiều rộng và dựa vào FDI.
Đó là những hạn chế của tỉnh Hà Tĩnh được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chỉ rõ.
Tại buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh vào sáng nay tại Hà Nội.
Thủ tướng chỉ rõ mục tiêu phát triển nông nghiệp theo hướng hiện đại chưa thực sự vững chắc.
Liên kết vùng để kết nối thị trường còn gặp nhiều khó khăn, mức độ 3, 4 của dịch vụ công còn thấp.
Thủ tướng yêu cầu cần tập trung hơn nữa vào các khu công nghiệp, cụm công nghiệp và thế mạnh về du lịch. Chúng ta là làm được hai mục tiêu kép mà tôi đã từng đề nghị với các đồng chí. Một là phòng chống dịch bệnh tốt. Và trong đó có cái việc mà phê bình những cá nhân trong việc quản lý mà đi này khác cũng rất nghiêm túc. Và thứ hai.
Thủ tướng đánh giá cao quyết tâm và phương hướng nhiệm vụ của tỉnh Hà Tĩnh trong thời gian tới.
Thủ tướng đặt ra một số câu hỏi, đó là Hà Tĩnh trong cách mạng công nghiệp 4.0 và nền kinh tế số như thế nào?
Hà Tĩnh tận dụng các FTA như thế nào? Người dân và doanh nghiệp có hiểu được lợi ích của các hiệp định này hay chưa?
Từ đó để tìm ra một lợi thế cho tỉnh Hà Tĩnh.
Các đồng chí phải cần tiếp tục xây dựng Hà Tĩnh trở thành một tỉnh công nghiệp, có hệ thống kết cấu hạ tầng đồng bộ.
Phát triển bền vững về kinh tế, công bằng và xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh đến năm 2030.
Và chúng tôi rất mong GDP bình quân đầu người của Hà Tĩnh nằm trong 20 tỉnh hàng đầu và cả nước.
Ta đặt chỉ tiêu trung bình đấy. Vì hiện nay các đồng chí đã cao.
Nhất ở GDP bình quân hiện nay các đồng chí đã đạt cao nhất Bắc Trung Bộ rồi.
Thì cái điều này hoàn toàn có thể được. Mà tại sao lại không được cái chứ?
Thủ tướng đề nghị tỉnh phấn đấu trước năm 2025 phải tự cân đối được ngân sách.
Phải tập trung tháo gỡ, thúc đẩy xúc tiến đầu tư, đẩy nhanh tiến độ triển khai dự án trọng điểm trên địa bàn.
Phát triển công nghệ thông tin đồng bộ, hiện đại, điện tử hóa tỉnh Hà Tĩnh, phát triển kinh tế số, chính phủ số tại Hà Tĩnh.
Có biện pháp phòng chống thiên tai, biến đổi khí hậu, cần chú ý đến công tác bảo vệ môi trường trên địa bàn.
Nhất là những nguy cơ gây ô nhiễm để xây dựng Hà Tĩnh có kinh tế phát triển và môi trường tốt.
Bên cạnh đó, tỉnh phải tích cực chủ động, không để dịch COVID-19 xảy ra trên địa bàn.